Phân loại rác thải tại nguồn là một trong những giải pháp giúp khắc phục ô nhiễm môi trường ở các đô thị.
Tuy nhiên, việc phân loại và thu gom rác thải tái chế gặp không ít khó khăn.
Việc sử dụng điện thoại thông minh để thu gom rác thải tái chế là một sáng kiến được thực hiện trong chương trình.
Vì một Việt Nam xanh do Trung ương Đoàn phối hợp cùng dự án thu gom rác thải tái chế M Green thực hiện.
Được kỳ vọng sẽ khắc phục những trở ngại trên.
Gia đình bà Ngô Thị Thơm là một trong 200 hộ dân được nhận thùng rác đợt đầu tiên.
Của chương trình Vì một Việt Nam xanh.
Từ hôm nay, bà và gia đình sẽ phải thay đổi thói quen vứt rác để phù hợp chương trình thu gom rác thải tái chế này.
Trước kia thì chưa có những cái này thì chương trình này thì tôi cũng vứt chung vào với nhau.
Để tôi đưa ra thùng rác tôi vứt.
Nhưng bây giờ có những chương trình này thì tôi nhặt riêng ra những cái tái chế được.
Để cho vào một riêng để cho các cô lao công thêm thu nhập.
Phân loại rác thải tái chế tại nguồn những năm gần đây không còn là khái niệm mới.
Tại các thành phố lớn.
Tuy nhiên, phân loại rác thải tái chế kết hợp sử dụng ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Là dự án lần đầu tiên được triển khai trên địa bàn Hà Nội.
Người tham gia dự án ngoài việc được phát thùng đựng rác miễn phí.
Còn được hướng dẫn sử dụng ứng dụng mGreen trên điện thoại thông minh.
Ứng dụng này cung cấp nhiều lựa chọn và dịch vụ gia tăng cho người sử dụng.
Tuy dù ứng dụng trên điện thoại thông minh nhưng đối tượng sử dụng không hạn chế.
Từ năm 2020 đến năm 2022 thì dự án sẽ mở rộng ra các khu vực dân cư khác.
Khi cư dân đăng ký trên app cũng như là các khu dân mặt đất và các tỉnh thành phố lớn khác.
Và nếu mà nói về đối tượng thì chắc chắn là mọi người thì không trừ ai là đều không muốn bảo vệ môi trường.
Các cụ thì đã trải qua rất nhiều những cái thăng trầm cuộc sống, đều có mong muốn một cái đóng góp.
Thứ hai là các đôi vợ chồng trẻ thì đều mong muốn giáo dục cho con.
Và thứ ba là các em cũng phải có những cái ý thức bảo vệ môi trường từ nhỏ.
Cũng như là cái ý thức sẽ trở thành một cái công dân toàn cầu.
Chỉ bằng một ứng dụng trên điện thoại thông minh và bằng một vài thao tác.
M Green sẽ tạo lập thói quen phân loại rác thải từ đầu nguồn.
Một trong những bài toán khó trong giải quyết vấn đề rác thải đô thị.
Từ đó giảm thiểu chi phí xử lý rác, tăng hiệu quả hoạt động cho các nhà máy xử lý rác thải.